Thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết vẫn đang cử các trinh sát.
Truy tìm nhóm trộm cắp xe máy dùng dao và bình xịt hơi cay để tấn công người dân khi bị truy bắt.
Theo camera an ninh ghi lại vào ngày 7 tháng 8, một nhóm khoảng 3 thanh niên đi trên hai xe máy.
Đến khu vực gần nhà ở xã hội Becamex Hòa Lợi, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một để trộm xe máy.
Khi nhắm được chiếc xe máy đắt tiền, hai đối tượng ngồi trên hai xe máy đứng cách nhau khoảng 10 mét để cảnh giới.
Một đối tượng khác khi đi tới chiếc xe để bẻ khóa.
Khi đối tượng này đang dắt xe ra thì bị người dân phát hiện và tấn công.
Thế vậy một số người dân khác cũng lao đến vây bắt.
Đối tượng này ngay lập tức rút dao ra chống trả.
Một đối tượng khác đang ngồi trên xe máy cũng chạy lại dùng bình xịt hơi cay để giải cứu đồng phạm.
Vì băng trộm quá hung hãn, người dân không thể tiếp tục vây bắt nên băng trộm đã chạy thoát.
Rất may một số người dân chỉ bị thương nhẹ khi vây bắt băng trộm này.